Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo về tình hình triển khai hạ tầng giao thông kết nối.
Và công tác rà soát bom mìn, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đây là dự án đặc biệt quan trọng cấp quốc gia.
Có ý nghĩa to lớn với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ giao Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp chặt chẽ.
Với Bộ Giao thông Vận tải, chủ đầu tư và các cơ quan đơn vị liên quan.
Trong quá trình lập thẩm định và hoàn thiện báo cáo.
Nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đồng thời trên cơ sở dự án đã được phê duyệt.
Các đơn vị phối hợp tổ chức triển khai thực hiện các hạng mục của dự án.
Bao gồm cả công tác rà phá bom mìn, giải phóng mặt bằng.
Và xây dựng các tuyến giao thông kết nối phục vụ thi công xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Theo quy định của pháp luật.
Dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành là dự án đặc biệt quan trọng cấp quốc gia.
Có ý nghĩa to lớn với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.